Bộ đội Biên phòng tỉnh Bình Định đã tổ chức tuyên truyền về công tác chống khai thác hải sản bất hợp pháp.
Không khai báo, không theo quy định cho hơn 130 ngư dân, thuyền trưởng, chủ tàu cá đánh bắt xa bờ tại địa phương.
Qua buổi tập huấn, ngư dân đã nắm được những thông tin cơ bản về vấn đề biển đảo.
Các giải pháp chống khai thác hải sản bất hợp pháp, không khai báo và không theo quy định.
Từ đó nâng cao kiến thức, nhận thức về chấp hành pháp luật cho bà con ngư dân.
Để giảm thiểu, chấm dứt tình trạng tàu cá, ngư dân trên địa bàn đánh bắt, khai thác hải sản trái phép, vi phạm vùng biển nước ngoài.
Từ đầu năm đến nay, tình trạng tàu cá của Bình Định vi phạm vùng biển nước ngoài đã giảm mạnh.
Ngoài ra, các ngư dân cũng đã được bộ đội biên phòng cung cấp những kiến thức cơ bản về biển đảo.
Công tác bảo vệ chủ quyền biển đảo, chủ trương chính sách và giải pháp trong đấu tranh bảo vệ chủ quyền biển đảo của Tổ quốc.